Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương cùng đoàn công tác đã tới thăm và làm việc với tỉnh Lai Châu và chúc Tết các cán bộ cũng như nhân dân của địa phương.
Thăm và chúc Tết cán bộ công chức Ban Nội chính Tỉnh ủy Lai Châu, đồng chí Phan Đình Trạc biểu dương những thành tích mà Ban Nội chính Tỉnh ủy Lai Châu đã đạt được trong năm vừa qua, góp phần phát triển kinh tế xã hội, ổn định quốc phòng an ninh của tỉnh.
Trưởng Ban Nội chính Trung ương lưu ý, Ban Nội chính Tỉnh ủy cần đẩy mạnh kiểm tra cấp ủy, tổ chức Đảng trong việc thực hiện chủ trương, quy định của Đảng, chính sách pháp luật nhà nước về lĩnh vực nội chính và phòng chống tham nhũng, cải cách tư pháp.
Tại chương trình, đồng chí Phan Đình Trạc cùng đoàn công tác đã trao 102 suất quà, mỗi suất gồm 1 triệu đồng tiền mặt và nhu yếu phẩm cho các gia đình chính sách, hộ có hoàn cảnh khó khăn, hộ nghèo, hộ bị thiên tai, chất độc màu da cam, làng xã Mô, huyện Sìn Hồ.